Trong những ngày qua, người dân ở huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh rất bức xúc trước việc công ty điện lực Hà Tĩnh.
Đã chôn lấp trụ điện ngay trên đê chắn sóng tại âu thuyền tránh chú bão Cửa Sót.
Thực trạng này không chỉ gây ra ảnh hưởng đến việc đi lại, neo đậu tàu thuyền của ngư dân.
Mà còn cho thấy những bất cập trong việc đầu tư, quy hoạch lưới điện hạ áp.
Trong lúc điện lực Hà Tĩnh vẫn chưa có biện pháp cụ thể để giải quyết bất cập này.
Thì người dân vẫn từng ngày phải đối mặt với những khó khăn.
Tại tuyến đê chắn sóng của âu thuyền tránh chú bão Cửa Sót thuộc xã Thạch Kim, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Hàng loạt trụ điện được công ty điện lực Hà Tĩnh chôn lấp ngay giữa đê.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến kết cấu, chất lượng tuyến đê chắn sóng.
Mà còn ảnh hưởng đến quá trình đi lại cũng như nguy cơ mất an toàn lưới điện, nhất là khi có mưa bão xảy ra.
Tuyến đê biển này ngoài đóng vai trò là đê chắn sóng, đây còn là con đường lưu thông độc đạo của người dân.
được biết những trụ điện này thuộc dự án chống quá tải lưới điện hạ áp

Biết những trụ điện này thuộc dự án chống quá tải lưới điện hạ áp do công ty điện lực Hà Tĩnh làm chủ đầu tư với tổng số tiền.
Hai tỷ đồng. Việc trụ điện được lắp đặt ngay tại đường đi nội bộ của tuyến đê chắn sóng cho thấy.
Những bất cập, buông lỏng quản lý trong quá trình khảo sát, lắp tuyến của ngành điện lực Hà Tĩnh.
Và các cơ quan chức năng địa phương.
Công ty Điện lực Hà Tĩnh cũng thừa nhận những sai sót của đơn vị thi công.
Và chủ đầu tư đã thiếu sâu sát, buông lỏng quản lý chỉ đạo hiện trường trong quá trình thực hiện dự án.
Đồng thời cam kết sẽ xử lý bất cập này trong thời gian sớm nhất.

Đảm bảo an toàn cho tuyến đê biển mà còn đảm bảo an toàn cho hệ thống lưới điện.
và tính mạng của người dân mỗi khi ra vào khu tránh chú bão.